công an thị xã thuận an tỉnh bình dương cho biết đang truy bắt hai đối tượng đã có hành vi hành hung nhân viên trạm thu phí bot
Giữ. Công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đang truy bắt hai đối tượng đã có hành vi hành hung nhân viên trạm thu phí BOT. Sự việc xảy ra tại trạm thu phí BOT số 1 nằm trên quốc lộ 13, đoạn qua phường Lái Thiêu, thị xã Thuận An.
Một đôi nam nữ đi xe ô tô 4 chỗ biển số Hải Phòng qua trạm thu phí hướng từ Bình Dương về thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cabin bán vé, tài xế và nhân viên trạm thu phí là ông Lê Văn Thạnh xảy ra cự cãi, sau đó tài xế mua vé đi qua trạm thu phí.
Tuy nhiên khoảng 2 giờ sau, tài xế này cùng một người đàn ông khác chạy xe máy không gắn biển số đến khu vực cabin bán vé rồi cầm gậy đánh tới tấp ông Lê Văn Thạnh.
Và anh Nguyễn Toàn Vinh cũng là nhân viên trạm thu phí. Sau đó hai đối tượng nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Ông Thạnh và ông Vinh được đưa đến bệnh viện cấp cứu. Theo đó ông Thạnh bị gãy tay, còn ông Vinh bị thương ở phần vai.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Hậu Giang vừa bất ngờ kiểm tra, bắt quả tang cơ sở sản xuất.
Mua bán nhựa phế liệu phế thải kim loại Nguyễn Minh Phụng ở ấp Tân Bình 1, xã Long Phú, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Đang xả nước thải chưa qua xử lý ra môi trường.
Cơ quan chức năng phát hiện cơ sở Nguyễn Minh Phụng đang xay bao ni lông phế liệu nhưng không có hệ thống xử lý nước thải.
Nước thải từ quá trình xay bao ni lông được dẫn qua đường ống nhựa dài trên 20 mét, thải trực tiếp ra bãi đất trống bên hông cơ sở.
Rồi chảy trực tiếp ra một con kênh cạnh đó.
Chủ cơ sở Nguyễn Minh Phụng chỉ xuất trình giấy phép kinh doanh, giấy xác nhận đề án bảo vệ môi trường mà không cung cấp được đề án bảo vệ môi trường.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Cà Mau đã lập biên bản quả tang, yêu cầu chủ cơ sở dừng ngay việc xả thải và lấy mẫu nước thải để phân tích. Đến đây bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân.